Thưa quý vị, vào đúng 20 h 30 phút tối ngày hôm qua 23 tháng 3.
Sau thời gian đếm ngược từ phố đi bộ Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm.
Thì nhiều nơi trong thành phố Hà Nội và cả nước đã đồng loạt tắt điện.
Để hưởng ứng giờ trái đất 2000.
Và đây là năm thứ 18 sự kiện này được tổ chức trên toàn thế giới.
Và là năm thứ 16 Việt Nam hưởng ứng thực hiện.
Không chỉ tiết kiệm trong một giờ đồng hồ, giờ trái đất năm 2024.
Với chủ đề là tiết kiệm điện thành thói quen.
Tiếp tục tạo nên sức lan tỏa, thôi thúc mỗi cá nhân đang sống và làm việc trên hành tinh.
Nâng cao ý thức sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả, hình thành thói quen tiết kiệm điện.
Tắt các thiết bị điện khi không thật sự cần thiết.
Cùng nhau hành động chống lại biến đổi khí hậu trong suốt 365 ngày sau đó.
Vâng, và để cho lan tỏa hoạt động ý nghĩa này.
Rất nhiều hình ảnh hưởng ứng chiến dịch đã được cư dân mạng đăng tải trên các nền tảng mạng xã hội.
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Hashtag giờ trái đất là cụm từ được sử dụng rất nhiều trên mạng xã hội Facebook trong 24 giờ qua.
Tất cả cùng nhau tắt các thiết bị điện trong một giờ.
Sử dụng ánh sáng tự nhiên để cùng lan tỏa lối sống tiết kiệm điện.
Với chủ đề giảm dấu chân carbon hướng tới net zero.
Thông điệp mà chiến dịch Giờ trái đất muốn gửi tới cộng đồng không chỉ.
Là tiết kiệm điện, tiết kiệm năng lượng và bảo vệ môi trường chỉ trong một giờ đồng hồ.
Mà mỗi chúng ta hãy có thói quen tiết kiệm năng lượng trong suốt 365 ngày trong năm.
Rất nhiều cư dân mạng đã chia sẻ về giờ trái đất.
Đăng tải hình ảnh bản thân mình cùng mọi người hưởng ứng tắt điện trong một giờ.
Cùng nhau tiết kiệm điện.
Hưởng ứng giờ trái đất năm nay, mình cùng cả nhà đã tắt hết các thiết bị điện.
Không dùng điện thoại mà cùng ngồi cạnh nhau tâm sự lắng nghe.
Về câu chuyện cả một tuần qua của mọi thành viên để hiểu nhau hơn.
Thật sự ý nghĩa.
Mình cho các con mình tắt đèn xuống dưới chân chung cư đi bộ để các con hiểu hơn về giờ trái đất.
Các con cũng rất nhiệt tình hưởng ứng.
Mình nghĩ đây là cách tốt nhất để tạo nếp sống tiết kiệm cho bọn trẻ.
Một giờ tiết kiệm để cùng nhau lan tỏa lối sống tiết kiệm nhiên liệu.
Đây là cách tốt nhất để vừa tiết kiệm kinh tế mà còn bảo vệ môi trường, lan tỏa lối sống xanh.
Hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2024.
Ngay từ đầu tháng 3, những hoạt động trong khuôn khổ của chiến dịch.
Đã được rất nhiều đơn vị tổ chức bằng nhiều hình thức khác nhau.
Đó có thể là cùng nhau trồng cây xanh, phong trào tắt các thiết bị điện khi không sử dụng.
Cùng nhau vẽ tranh, truyền tải thông điệp ý nghĩa của giờ trái đất và nhiều hoạt động ý nghĩa khác.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương đã đồng loạt thực hiện công tác tuyên truyền trên mạng xã hội.
Để người dân hiểu hơn và cùng tham gia chiến dịch.
Rất nhiều nội dung tuyên truyền về tiết kiệm điện và bảo vệ môi trường.
Hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2024.
Thông qua các hình ảnh, video clip, chữ chạy trên các màn hình, trên website, fanpage mạng xã hội Facebook, Zalo được đăng tải.
Thông qua đó, thông điệp mà Giờ Trái Đất năm nay muốn gửi gắm.
Đó là từ mỗi hành động nhỏ trong cuộc sống hàng ngày.
Có thể mang lại hiệu quả cao, góp phần tiết kiệm tài nguyên, giảm tác động tiêu cực tới môi trường.
Chương trình rất ý nghĩa.
Mình hy vọng mọi người sẽ cùng nhau chung tay tham gia tích cực.
Cũng như hưởng ứng để góp phần nhỏ của mình vào xây dựng cộng đồng.
Và thế giới ngày càng trong sạch hơn.
Thông điệp về giờ trái đất năm nay được lan tỏa mạnh mẽ trên mạng xã hội.
Mình thấy hình ảnh các bạn nhỏ cùng nhau vẽ tranh, truyền tải thông điệp thật sự rất đáng yêu.
Mong rằng các con sẽ hiểu và cùng người lớn truyền đi năng lượng tích cực này tới tất cả mọi người.
Các hoạt động được diễn ra trong suốt tháng 3 thật sự ý nghĩa.
Bản thân mình cũng theo dõi rất nhiều bài viết trên mạng xã hội.
Và cũng ý thức hơn trong việc sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả.
Chiến dịch giờ trái đất được tổ chức.
Hàng năm với tiêu chí đề cao tiết kiệm năng lượng, giảm khí thải CO2.
Và hướng tới mục đích cuối cùng là giáo dục mọi người ý thức bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng bày tỏ hoài nghi.
Dù mang tính nhân văn cao, nhưng giờ trái đất phải thực sự hiệu quả và ý nghĩa.
Khi người dân ý thức được việc tiết kiệm điện trong suốt những giờ còn lại của năm.
Bởi tiết kiệm điện cũng là một trong những cách tốt nhất để tiết kiệm kinh tế cho chính bản thân mình.
Và góp phần phát triển đất nước.
Không chỉ trong sự kiện mà chúng.
Ta cần hành động mỗi giờ, mỗi ngày thì chiến dịch mới có ý nghĩa.
Mình nghĩ chiến dịch là cách để lan tỏa lối sống xanh.
Từ đó mọi người cùng nhau tiết kiệm điện.
Tiết kiệm điện là chặng đường dài.
Cần sự chung tay của cả cộng đồng mọi lúc mọi nơi.
Ngừng phá rừng, ngừng xả thải ô nhiễm vào môi trường.
Tắt các thiết bị điện khi không sử dụng.
Trồng thêm nhiều cây xanh.
Tiết kiệm nước mọi lúc mọi nơi.
Và đặc biệt, ý thức người dân cần được nâng cao, trở thành hành động mỗi ngày.
Thì giờ trái đất mới có thể trọn vẹn như ý nghĩa và mong muốn của nó.
Hãy bắt đầu từ những việc làm nhỏ để bảo vệ hành tinh xanh.